Thương trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh các nguyên tắc, mục tiêu quan trọng mà hợp tác cần bảo đảm để có thể đóng góp tích cực vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của các nước thành viên, thúc đẩy hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực.
Về hợp tác 5 năm tới, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh tới ba nội dung.
Thứ nhất, chú trọng tăng cường hợp tác bảo vệ, quản lý và sử dụng hiệu quả, bền vững nguồn nước sông Mekong, đưa hợp tác nguồn nước trở thành một trọng tâm hợp tác giữa sáu nước.
Thứ hai, phát triển hệ thống hạ tầng cơ sở hoàn thiện và kết nối để tạo thuận lợi cho lưu thông hàng hóa, dịch vụ, dòng vốn và đi lại của người dân.
Thứ ba, hỗ trợ các nước Mekong Lan Thương tận dụng cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các đề xuất và đóng góp của đoàn Việt Nam được các nước thành viên đánh giá cao và thể hiện trong các văn kiện của hội nghị.
Với việc nghiên cứu sản xuất thành công vaccine sởi rubella, Việt Nam tự hào trở thành một trong bốn nước châu Á có thể tự sản xuất vaccine phối hợp sởi rubella sau Trung Quốc, Nhật Bản và Ấn Độ.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam sản xuất được vaccine 2 trong 1 trên dây chuyền công nghệ hiện đại.
Việt Nam tự chủ sản xuất vaccine sởi rubella là một trong 10 sự kiện y tế tiêu biểu của nước ta trong năm 2015.
Vaccine sởi rubella được sản xuất trên công nghệ nuôi cấy tế bào, là một trong những công nghệ sản xuất vaccine tiên tiến và phổ biến hiện nay trên thế giới.
Kết quả thử nghiệm lâm sàng trên gần 800 người của loại vaccine này cho thấy vaccine đạt yêu cầu về tính an toàn và có khả năng sinh miễn dịch cao.
Tất cả các nguyên liệu đầu vào để sản xuất đều được kiểm tra chất lượng tuyệt đối, không có tác nhân gây bệnh.
Đặc biệt đến thời điểm hiện tại, không chỉ tự chủ trong việc sản xuất vaccine mà những nguyên liệu đầu vào cũng được trung tâm nghiên cứu.
Sản xuất vaccine và sinh phẩm y tế Polyvac sản xuất tại Việt Nam.
Đến thời điểm bây giờ thì mình tự chủ coi như từ ban đầu là các bạn ở bộ phận chăn nuôi đã đi nhận chuyển giao công nghệ về chăn nuôi thỏ sạch và bọn anh đã tự nhân giống được cái thỏ sạch để phục vụ cho sản xuất bán thành phẩm. Thế còn đợt vừa rồi bọn anh cũng làm hai lô từ cái thỏ mà mình nhân giống tại Covivac để sản xuất bán thành phẩm. Thế còn thành phẩm thì bọn anh đã sản xuất được ba cái lô BV và cũng như một số cái năm 2017 thì mình sản xuất được 4 lô của vaccine MA thì cũng đã kiểm định xong, bây giờ đang chờ để xuất xưởng. Thì coi như là mình.
Đây là vaccine sởi rubella đầu tiên sản xuất thành công tại Việt Nam, được chuyển giao công nghệ của Nhật do cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA hỗ trợ.
Và có kết quả tương đương với vaccine sởi Rubella được sản xuất và lưu hành tại.

Vaccine sởi rubella đang được sản xuất theo liều là 10 liều một lọ, phục vụ cho chương trình tiêm chủng mở rộng.
Bên cạnh đó, Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất Vaccine và Sinh phẩm Y tế cũng đang nghiên cứu sản xuất vaccine ma liều đơn.
Một liều một lọ, thuận tiện hơn phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Theo thiết kế của nhà máy thì mình sản xuất được 7,5 triệu, thì bọn anh cố gắng là.
Mỗi năm sẽ đạt sản xuất đủ cung cấp cho chương trình tiêm chủng mở rộng là khoảng 2,5 triệu đến 3 triệu liều vaccine MMR. Trước hết là mình phục vụ cho cái nhu cầu trong nước. Thế còn tương lai Polyvac sẽ cố gắng sớm xuất khẩu cái vaccine MMR này ra thị trường các nước.
Với 2,5 triệu liều vaccine phối hợp sởi rubella do Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất vaccine và Sinh phẩm Y tế Polivac sản xuất.
Chính thức đưa ra thị trường, Việt Nam sẽ hoàn toàn sử dụng vaccine sởi rubella nội thay cho việc nhập khẩu lâu nay.
Việc Việt Nam sản xuất được vaccine ma.
Ý nghĩa cộng đồng rất lớn.
Nhờ đó, Việt Nam sẽ chủ động nguồn vaccine để phòng chống dịch bệnh.
Đây là một quá trình mang tầm nhìn chiến lược của Việt Nam trong vấn đề đối phó với dịch bệnh một cách bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, tranh dân gian Hàng Trống là một trong những dòng tranh độc đáo.
Kết tinh nhiều giá trị thẩm mỹ, tinh thần và tín ngưỡng của người Kinh Kỳ xưa.
Tuy nhiên, sản phẩm mang hồn bản sắc dân tộc ấy lại đang lùi dần vào quá khứ.
Gần đây, một nhóm các bạn trẻ với đam mê lưu giữ những giá trị truyền thống của dòng tranh này.
Đã thành lập dự án nghệ thuật với mong muốn đưa tranh Hàng Trống đến gần hơn với công chúng, đặc biệt là giới trẻ.
Khai mạc vào sáng nay, mùng 10 tháng 1 tại nhà sách Cá Chép, 115 Nguyễn Thái Học, Hà Nội.
Triển lãm Những điều xưa cũ mới mẻ là một hoạt động nằm trong dự án Họa sắc Việt.
Được nhóm F River do nhà thiết kế Trịnh Thu Trang sáng lập, dày công thực hiện.
Trong nhiều năm qua, nhằm lưu giữ những giá trị truyền thống, những nét đẹp dân gian của dòng tranh Hàng Trống.
Qua một quá trình sưu tập là trong vòng 5 năm, từ năm 2013 đến 2014.
Thì mình đã sưu tập được gần 70 bức tranh và mình muốn là chia sẻ những cái giá trị đó.
Những cái vẻ đẹp của từng bức tranh Hàng Trống đến với mọi người.
Và đồng thời mình cũng muốn giới thiệu với mọi người dự án Họa sắc Việt.
Đó sẽ là một quyển sách giúp cho những cái giá trị của cha ông không còn tồn tại ở dạng truyền thống nữa.
Mà bọn mình sẽ làm thêm một công việc nữa, đó là phân tích và tổ chức bố trí các cái nguyên liệu truyền thống.
Để ứng dụng nó trong các cái sản phẩm hiện đại.
Triển lãm gồm 25 tác phẩm tiêu biểu cho ba đề tài: tranh Tết, tranh thờ và tranh thế sự.
Được sưu tầm và sáng tác mới bởi nghệ nhân cuối cùng của dòng tranh Hàng Trống.
Nghệ nhân Lê Đinh Nghiên.
Bên cạnh việc giới thiệu những giá trị độc đáo của tranh Hàng Trống đến với công chúng.
Trong không gian của buổi triển lãm, khán giả còn được gợi mở những tiềm năng ứng dụng.
Của dòng tranh dân gian này vào cuộc sống hiện đại.
Từ các họa tiết cổ chất lọc từ tranh Hàng Trống đã được các nhà thiết kế trẻ sáng tạo.
Và ứng dụng vào các lĩnh vực thiết kế đương đại.
So với cả những cái bức tranh mà em được nhìn thấy trên internet hoặc là trên sách báo.
Thì nó thực sự là có một khoảng cách rất là xa.
Màu sắc của tranh thì rất là rực rỡ và những cái tạo hình nó rất là tinh tế.
Một trong những cái lý do mà khiến em tò mò nhất đó là các cái sản phẩm ứng dụng từ cái họa tiết của tranh Hàng Trống.
Và khi mà xem thì thực sự là càng bất ngờ hơn nữa.
Không thể ngờ rằng là những cái họa tiết xưa cũ như vậy.
Có thể sáng tạo và ứng dụng được trong các cái sản phẩm đương đại.
Triển lãm tranh Hàng Trống, những điều xưa cũ mới mẻ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 1.
Hứa hẹn là không gian nghệ thuật độc đáo cho những người yêu văn hóa dân gian.
Tại thủ đô Hà Nội vào dịp đầu xuân năm mới.
Tại Lào Cai, trời mưa rét, sương mù dày đặc, nhiệt độ đo được là 2 độ C.
Tuy nhiên, lượng khách du lịch đổ về đỉnh Phan Xipang vẫn rất đông.
Theo ghi nhận tại Lào Cai, trời mưa rét, sương mù dày đặc.
Độ ẩm bão hòa 100%, gió thổi rất mạnh, nhiệt độ đo được là 2 độ C.
Tuy nhiên, từ sáng sớm lượng khách du lịch đổ về đỉnh Phan Xipang vẫn rất đông.
Nhiều người tỏ ra khá thích thú và phấn khởi khi chinh phục độ cao 3.143 m.
Và được tận hưởng cảm giác rét cóng.
Theo dự báo, trong thời gian tới vẫn còn nhiều đợt không khí lạnh.
Với mức nhiệt sụt giảm đáng lo ngại.
Vì vậy, các địa phương cần có kế hoạch phòng chống rét cho người.
Gia súc, gia cầm và hoa màu để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Trong phần tin tiếp theo, thị trường vận tải ô tô dịp giáp Tết Nguyên đán 2019.
Mưa kéo dài khiến người dân trồng quýt đứng trước nguy cơ thất thu.
Thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm gần Tết Nguyên đán.
Thị trường ô tô lại sôi động khi nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao.
Đặc biệt là những biến động của thị trường khi nghị định của chính phủ.
Về nhập khẩu ô tô có hiệu lực từ tháng 1 năm 2018.
Đời sống người dân ngày càng được nâng cao.
Thì kèm theo đó là nhu cầu phát triển của các phương tiện hiện đại ngày được tăng lên.
Tuy vậy, mặc dù nhu cầu sử dụng ô tô ngày một tăng cao.
Thì việc mua sắm lại tỏ ra rẻ rặt vì nhiều yếu tố chi phối.
Như giá cả, giao thông, bến bãi.
Bên cạnh đó còn là sở thích của mỗi cá nhân.
Thực tế thì là mình là người châu Á.
Hay sử dụng xe của Hàn và của Nhật nhiều hơn.
Bây giờ thì hiện tại thì xe châu Âu bắt đầu được đưa vào Việt Nam.
Thì hôm nay mình chỉ là khách mời.
Vì mình muốn tìm hiểu những cái tính năng công dụng.
Như là độ bền hay là tính an toàn của chiếc xe này.
Nó có phù hợp với người mình hay không.
Hay là cái sở thích của mình hay không.
Do sự dè dặt của khách hàng.
Và một số biến động về thuế nhập khẩu ô tô có hiệu lực từ đầu tháng 1 năm nay.
Nhiều hãng xe đã đưa ra các chương trình khuyến mại cuối năm.
Nhằm kích cầu thị trường dịp giáp Tết.
Nhân dịp Tết Nguyên Đán.
Thì Volkswagen cũng có một số chương trình khuyến mãi rất là hấp dẫn.
Để cho khách hàng quyết định mua xe được nhanh hơn.
Chẳng hạn như một số dòng xe của Volkswagen.
Trong tháng 1 và tháng 2 có chương trình khuyến mãi.
Là bảo dưỡng một năm miễn phí.
Năm bảo hiểm và 3 năm bảo hành.
Như vậy là hỗ trợ được khách hàng.
Một cách tốt nhất.
Trái với dự kiến, thị trường ô tô đầu năm 2018.
Vẫn chưa có bước đột phá về lượng mua.
Nhiều đại lý không đáp ứng được yêu cầu.
Mà nghị định của chính phủ về nhập khẩu và kinh doanh ô tô.
Vậy nên như thông lệ, dịp cuối năm.
Các hãng xe đưa ra các chương trình khuyến mại.
Kích cầu cũng là một chiến lược phù hợp với thời điểm hiện nay.
Hôm qua tại đồn biên phòng Ianan.
Xã Ia Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đã tổ chức tiêu hủy trên 40 kg pháo nổ.
Vận chuyển trái phép qua tuyến biên giới.
Bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Số pháo trên là pháo bi có nguồn gốc từ Thái Lan.
Được các đối tượng dùng xe máy xé lẻ hàng.
Rồi vận chuyển nhỏ giọt qua biên giới.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã bỏ lại phương tiện.
Tang vật tại hiện trường để chạy thoát thân.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh.
Đồn biên phòng Ia Nan đã bắt giữ 5 vụ vận chuyển pháo lậu.
Thu giữ tăng vật 35,3 kg pháo các loại.
Số tang vật đã được hội đồng tiêu hủy tiến hành.
Tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện đang thời điểm gần Tết Nguyên đán.
Nên các vụ vận chuyển pháo nổ trái phép qua biên giới càng gia tăng.
Vì vậy, lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với các ngành chức năng.
Tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Quản lý, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua lại biên giới.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả các hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời xử lý mạnh tay hơn đối với hành vi mua bán.
Vận chuyển trái phép các loại pháo qua biên giới.
Tại Bình Dương, công ty cổ phần nước môi trường Bình Dương.
Vừa tổ chức khánh thành đưa vào hoạt động giai đoạn 2.
Dự án khu liên hợp xử lý chất thải Bình Dương.
Nhằm tận dụng rác thải chế biến thành phân hữu cơ và phát điện.
Với giai đoạn 2 được khánh thành.
Đến nay, khu liên hợp xử lý chất thải đã hoàn thành.
Các hạng mục công nghệ tái chế, xử lý rác thải khá hiện đại.
Bao gồm nhà máy tái chế rác thải sinh hoạt làm phân hữu cơ.
Với công suất 840 tấn một ngày.
Lò đốt rác công nghiệp và công nghiệp nguy hại công suất 320 tấn một ngày.
Lò đốt rác y tế công suất 3 tấn một ngày.
Hệ thống xử lý nước dỉ rác công suất 1.000 m ba.
Và xử lý nước thải công nghiệp 50 m ba một ngày.
Theo chủ đầu tư khu liên hợp xử lý chất thải Bình Dương cho biết.
Sau 13 năm hoạt động, hiện mỗi ngày khu liên hợp tiếp nhận.
Và xử lý hơn 1.800 tấn rác thải các loại.
Thời gian tới khi khu liên hợp được đầu tư hoàn chỉnh theo quy hoạch.
Sẽ nâng khả năng tiếp nhận và xử lý hơn 4 tấn rác thải các loại mỗi ngày.
Nhằm góp phần giữ gìn môi trường xanh, sạch cho tỉnh Bình Dương.
Còn tại tỉnh Bắc Kạn, do ảnh hưởng của không khí lạnh kèm theo mưa kéo dài.
Khiến cho nhiều diện tích trồng cam quýt của người dân xã Quang Thuận.
Huyện Bạch Thông.
Bị rụng hàng loạt, gây thiệt hại lớn cho các chủ vườn.
Điều đáng nói là quýt rụng đúng vào thời điểm thu hoạch của người dân.
Khiến sản lượng bán ra suy giảm đáng kể.
Nguy cơ thất thu ngay trong vụ thu hoạch là hiện hữu.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Sau một tuần mưa kéo dài liên tiếp thì đến nay các vườn cam, vườn quýt.
Của người dân xã Quang Thuận hầu như đã bị rụng trắng gốc.
Như quý khán giả có thể thấy, trên tay tôi là một trong những cái quả quýt.
Mà đã bị rụng, đang trong quá trình phân hủy.
Và người dân thì cũng không biết làm cách nào cả, chỉ để cho nó tự phân hủy ở dưới đất.
Nhà nhiều thì khoảng 10 tấn, còn nhà ít thì cũng từ 2 đến 3 tấn.
Theo người dân ở xã Quang Thuận cho biết thì năm nay chắc chắn sẽ là một năm thất thu.
Đối với bà con nông dân.
Do những trận mưa bất thường kéo dài suốt hơn một tuần qua.
Gần 10 tấn quýt trên diện tích hơn 2 hectare đang đến mùa thu hái.
Của gia đình anh Lường Văn Biên bị úng nước, trái quýt rụng khắp vườn.
Ở đây thì rụng ở dưới gốc này, đây biết đây không biết làm như thế nào bảo quản được.
Để nó không rụng xuống được.
Làm như này vất vả lắm, tiền phân viết vào, quá nhiều công sức vào.
Rụng nhiều quá, không biết làm thế nào được.
Cũng giống như gia đình anh Biên, năm nay gia đình ông Cương trồng hơn 3 hectare quýt.
Sau những trận mưa, hơn 10 tấn quýt của gia đình ông bỗng chốc rụng sạch.
Ước tính thiệt hại đến hàng trăm triệu đồng.
Quả quýt thì nó là cái thu nhập chính của gia đình.
Cuộc sống của gia đình của tôi năm nay thì cũng nói chung là cũng chỉ là nhìn vào cái thu hoạch từ cây quýt.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Ủy ban Nhân dân xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông.
Hiện toàn xã có 5 tấn quýt cho thu hoạch.
Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn bất thường đã làm trên 500 tấn quýt bị rụng.
Với tổng số tiền thiệt hại ước tính trên 400 triệu đồng.
Đặc tính của trái quýt Quang Thuận là vỏ mỏng, dễ bị dập nát.
Nên mặc dù các hộ trồng quýt tập trung hái về nhà tránh bị úng nước.
Nhưng đa số người dân chưa có phương pháp bảo quản đúng khoa học.
Nên thời gian giữ cho trái quýt được tươi, đủ tiêu chuẩn để đem bán không được dài. Do cái sản lượng nó cũng khá nhiều mà muốn đề nghị đối với cấp trên ấy thì.
Không chỉ tại Quang Thuận, trong đợt mưa vừa qua.
Nhiều xã trên địa bàn huyện Bạch Thông như Đôn Phong, Dương Phong cũng rơi vào tình trạng quyết dụng.
Theo một số hộ dân trồng cam quýt cho biết.
Bình quân mỗi ngày số lượng quýt rơi rụng từ 3 đến 5 kg quả trên một cây.
Mỗi hectare quýt có thể thiệt hại gần chục triệu đồng.
Hàng trăm hộ dân trong huyện Bạch Thông chủ yếu dựa vào trồng cây ăn quả.
Với những thiệt hại và thời tiết không ủng hộ như hiện nay.
Nguy cơ người trồng cam quýt trắng tay là hiện hữu.
Để chào đón tuần lễ du lịch tỉnh Đồng Tháp vào cuối tháng 1 sắp tới.
Hiện các điểm tham quan vườn cây ăn quả trên địa bàn huyện Lai Vung đang chỉnh trang.
Xây dựng để phục vụ du khách đến tham quan.
Theo Phòng Văn hóa Thông tin huyện Lai Vung.
Để tổ chức thành công tuần lễ du lịch tỉnh Đồng Tháp và Tết Mậu Tuất sắp tới.
Hiện nay, các đơn vị của quyện đã và đang tập trung hướng dẫn và hỗ trợ bà con.
Chăm sóc, chỉnh trang vườn tược, xây dựng thêm các dịch vụ du lịch.
Cũng như tập huấn kỹ năng làm du lịch cho các nhà vườn. Cái thứ nhất đó là tổ chức tập huấn nghiệp vụ du lịch cho cán bộ và.
hiện nay huyện lai vung có chín điểm tham quan vườn cây ăn trái đã mở cửa phục vụ du khách
Các điểm tham quan khi du khách có nhu cầu. Hiện nay, huyện Lai Vung có 9 điểm tham quan vườn cây ăn trái đã mở cửa phục vụ du khách. Với phương châm không ngừng nâng cao chất lượng.
Nên ngoài sự nỗ lực điều phối của chính quyền địa phương.
Thì nhiều nhà vườn cũng tích cực sáng tạo nhằm phục vụ tốt nhất cho khách du lịch.
Khi đến tham quan các vườn quýt. Thì năm nay nói chung thì tôi cũng chuẩn bị cái cho du lịch Tết, thì năm nay thứ nhất là tôi làm nó tới rải vụ ra tới 3 đợt.
Để cho mình kéo dài cái thời gian cho khách nó đi tham quan được, kéo thời gian nó dài hơn.
Hai nữa là cái đầu tư năm nay mình cũng phải đầu tư nó thêm nhiều hơn năm rồi.
Cũng như cái đường xá thì mình mở rộng ra.
Cầu cũng đổ cho nó rộng ra cho bà con ta đi tới lui cho nó thoải mái.
Rồi dưới hai nữa mình cũng hoàn thành luôn cho mấy cái tum để cho anh em người ta.
Bà con ta đi ra cái có mệt ta vô trong tum ta ngồi.
Ta chụp cảnh, chụp hình, quay phim rồi vòng vòng khu vực vườn của bà con vòng vòng đây gì đó.
Cũng tại xã Long Hậu.
Anh Lê Thanh Sơn vừa khai trương điểm nghỉ dưỡng homestay Ngôi Nhà Quýt.
Với 4 phòng sức chứa 10 người.
Tại đây, du khách sẽ cùng ăn, cùng sinh hoạt với gia đình.
Đạp xe tham quan trải nghiệm các làng nghề truyền thống.
Và vườn cây trái sông nước ở quyện Lai Vung.
Thì cái mục đích chính của em để hoạt động homestay này.
Thì là muốn mang những cái văn hóa.
Những cái hình cũng giống như những cái làng nghề.
Mình muốn quảng bá những cái làng nghề của mình.
Ví dụ như là làng nghề tráng bánh tại Tân Phước.
Giống như nem chua, những cái đặc sản của Lai Vung mình.
Rồi những cái sản phẩm làm từ quýt.
Một cái đặc sản của huyện nhà.
Dạ. Đây những cái mà em muốn để phát triển cho quảng bá đến bạn bè quốc tế.
Trong năm qua, các điểm tham quan trên địa bàn huyện Lai Vung.
Đã tiếp đón trên 25.000 lượt du khách.
Kỳ vọng tuần lễ du lịch Đồng Tháp năm nay và Tết Mậu Tuất 2000.
Số lượt du khách đến tham quan sẽ tăng cao hơn.
Thưa quý vị, cứ đến hẹn lại lên.
Vào thời điểm này, nhiều bà con nông dân thành phố Sa Đéc.
Tỉnh Đồng Tháp bước vào cao điểm vụ mùa chăm sóc hoa kiểng.
Để kịp phục vụ tháng du lịch Đồng Tháp vào Tết Nguyên đán.
Còn không đầy một tháng là đến Tết Nguyên Đán.
Hiện nay nhiều bà con thành phố Sa Đéc bắt đầu chăm sóc, trang trí khu vườn.
Lối đi để kịp phục vụ tháng du lịch Đồng Tháp vào ngày 24, 25 tháng 1.
Tức mùng 8, mùng 9 tháng Chạp âm lịch, cũng như cung cấp hoa kiển cho thị trường Tết năm nay.
Tuy nhiên dù chưa vào đông ken hoa nở, nhưng hiện nay.
Làng hoa đã và đang chào đón rất đông du khách đến đặt hàng, tham quan và mua sắm hoa kiểng. Hôm nay mình dẫn đoàn đến, thứ nhất là để cho mấy em nó tham quan cái thiên nhiên, nó gần gũi với lại thiên nhiên, nó sẽ áp dụng với cuộc sống sau này. Thì đến đây thì mình cũng thấy cái sự thân thiện của người dân ở làng hoa Sa Đéc. Thứ nhất là mình vô cổng tự do, các cháu cũng được ngắm hoa kiểng và mua những cái loại hoa mà các em nó yêu thích.
Hiện nay làng hoa Sa Đéc trồng khoảng 250.000 loại hoa kiển.
Trong đó nhiều nhất là hoa hồng, dừa, cúc mâm xôi, bách hợp, cát tường, hướng dương, thược dược, vạn thọ.
Đặc biệt năm nay, nhiều bà con làng hoa còn giới thiệu thêm một số giống mới.
Như hoa hồng thơm, cúc lùng để bàn.
Tuy nhiên, theo thông tin của nhiều bà con, do nguyên liệu và cơ sở đầu tư khá cao.
Nên có khả năng một số sản phẩm hoa năm nay có thể nhỉnh giá hơn so với các năm trước. Hàng năm thì theo tôi thấy thì cái sức tiêu thụ của.
Hay chọn cúc đồng tiền để chơi á, thì một là cái màu sắc nó đẹp, hai nữa là cái hoa của Sa Đéc thì nó bền.
Mỗi năm thì trồng khoảng chừng 2.000 tới 3.000, mỗi năm mình mỗi tăng, năm nay tôi trồng 8.000.
Nhưng mà cái giá cả của năm nay thì so với mọi năm thì nó cao hơn.
Lý do là cái nó hai cái là thứ nhất là cái đầu vào cái phân nó nguyên liệu á, với vỏ với phân này công cán.
Cao.
Cho nên là buộc lòng nó phải tăng.
Cái thứ hai nữa là cái do thời tiết, cái rủi ro của thời tiết thì nó hay thất thường lắm.
Cho nên là mình phải đầu tư, mình phải che chắn, rồi mình phải ứng dụng khoa học kỹ thuật thêm.
Và phân bón rồi thêm để cho mình làm cái cây nó tốt.
Bên cạnh cùng với hướng đi mới của địa phương là xây dựng thành phố Hoa Sa Đéc gắn với phát triển du lịch.
Theo đó, các tuyến đường được mở rộng, xây dựng cổng qua, con đường qua.
Mở khu vực trưng bày hoa kiển, khu vực phục vụ du lịch.
Qua đây, kỳ vọng trong năm 2018, Sa Đéc.
Sẽ thu hút ngày càng đông lượng khách tìm về thành phố Hoa để du xuân đón Tết.
Mặc dù tại kỳ họp thứ 5, Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 18 nhiệm kỳ
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã cam kết chấm dứt việc sản xuất.
Lò nung gạch thủ công trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Thế nhưng tính đến thời điểm hiện nay, nhiều lò gạch trên địa bàn thành phố vẫn vô tư nhả khói.
Cầm cự để đốt nốt số phôi gạch còn tồn đọng, phớt lờ chỉ đạo của các cấp chính quyền địa phương.
Xã Sông Lô, thành phố Việt Trì từng là điểm nóng môi trường do hoạt động của các lò gạch đất sét nung.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn xã Sông Lô chỉ xóa được 4 trên tổng số 9 lò đang hoạt động.
Các lò gạch này hàng ngày vẫn nhả khói liên tục khiến cho môi trường nơi đây bị ô nhiễm.
Ảnh hưởng lớn đến sức khỏe, đời sống sản xuất của người dân. Là lò gạch cũng phải đền rất nhiều vụ đền lúa, đền sản lượng lúa chuối cho nhân dân rồi. Thế thì đấy là thực tế là cây hoa màu ngắn ngày là như thế. Thế còn con người thì chắc hít thở vào ngay lúc.
Còn tại xã Trưng Vương, thành phố Việt Trì, các cơ sở sản xuất gạch chưa có ý thức tự giác chấp hành.
Xóa bỏ lò gạch đất sét nung đúng theo quy định.
Gần 100 lao động là phạm nhân thuộc trại Thanh Hà đã được rút về.
Tuy nhiên vẫn còn một số lao động đang làm việc để vận hành ba lò hoạt động hàng ngày.
Nay chúng tôi thực hiện theo đúng chủ trương chính sách của Đảng và thành phố và tỉnh.
Chúng tôi chấm dứt hoạt động sản xuất gạch không nung trên địa bàn.
Nhưng nay chúng tôi còn một số tồn lại, cho nên là đề nghị các cấp cho chúng tôi đốt hết để thu hồi những cái sản phẩm anh em đã làm ra.
Tổ chức đoàn đi kiểm tra, tiếp tục đi kiểm tra xem các cái lò nào tiếp tục hoạt động thì lập biên bản và căn cứ cái đấy thì thông báo cho bên ngành điện để ngành điện có cái cơ sở để ngừng cung cấp điện cho các cái chủ lò gạch. Theo cam kết của Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì thì đến hết năm 2017, thành phố phải xóa bỏ 100% các lò gạch nói trên. Tuy nhiên, các cơ sở sản xuất vẫn chậm trễ tháo dỡ và chưa có dấu hiệu dừng sản xuất, trả lại mặt bằng theo đúng lộ trình. Để việc thực hiện có hiệu quả thì ngoài các biện pháp tuyên truyền, vận động, rất cần sự quyết liệt hơn nữa của chính quyền.
Sau cuộc họp kín của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về tình hình thành phố Raqqa.
Ông Vasily Nebenzia cho biết tình hình nhân đạo tại thành phố này rất nghiêm trọng.
Sau chiến dịch chống IS tại Raqqa do Liên quân Mỹ đứng đầu tiến hành.
Thành phố này hầu như đã bị phá hủy hoàn toàn.
Nhiều người chết, mìn rải rác khắp nơi, thiếu nước ngọt, điện sinh hoạt và dịch vụ y tế.
Dẫn đến nguy cơ dịch bệnh tràn lan.
Do đó, liên quân cần phải chịu trách nhiệm khôi phục thành phố Raqqa.
Nếu không, người dân sẽ không thể trở về nhà ở thành phố này.
Ông Nebenzia cũng hy vọng sẽ có một vòng hòa đàm mới về Syria do Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Trước thềm Đại hội đối thoại dân tộc Syri dự kiến sẽ diễn ra tại thành phố Sochi của Nga trong tháng này.
Triển lãm với tên gọi Siêu Putin ở bảo tàng Umam tại thủ đô Moscow.
Đang thu hút sự quan tâm của rất nhiều người dân Nga.
Triển lãm trở nên đặc biệt trong bối cảnh Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Sẽ tham gia tái tranh cử nhiệm kỳ tổng thống mới vào năm 2018.
Các tác phẩm đa dạng từ điêu khắc đến tranh vẽ, hình chụp.
Khắc họa nhiều góc độ của Tổng thống Vladimir Putin.
Năm nay, Tổng thống Putin sẽ ứng cử với danh nghĩa là ứng cử viên tự do.
Tất cả các sản phẩm thể hiện sự kính trọng, tình yêu và sự ủng hộ tuyệt đối của các nghệ sĩ với ông Putin.
Tinh thần chung của triển lãm là thể hiện một siêu anh hùng, một siêu lãnh đạo.
Và cũng chính là siêu Putin trong lòng người dân.
Triển lãm đã quy tụ 30 nghệ sĩ tài năng.
Khắc họa chân dung Tổng thống Nga Vladimir Putin với những màu sắc và góc cạnh khác nhau.
Thu hút sự quan tâm của rất nhiều người dân Nga.
Ý tưởng của triển lãm này là thể hiện Tổng thống Putin không phải từ góc độ chính trị.
Mà từ những mặt đời thường trong cuộc sống.
Thể hiện chân dung Tổng thống qua lăng kính của mỗi người dân Nga.
Đây cũng không phải triển lãm đầu tiên vinh danh Tổng thống Putin.
Trước đó, hình ảnh Tổng thống cũng được khắc họa qua các bài hát ca ngợi.
Hay in hình trên những chiếc áo phông được bán rộng rãi trên toàn nước Nga.
Mặc dù không xảy ra hiện tượng khí hậu cực đoan Enino song năm 2017.
Đã trở thành năm nóng thứ ba trong lịch sử của Australia.
Trong báo cáo về khí hậu hàng năm, Cục Khí tượng Australia BOM cho biết.
Kể từ năm 2005, Australia đã phải trải qua 7 trong số 10 năm nóng nhất trong lịch sử.
Trong đó chỉ có năm 2011 ghi nhận nền nhiệt mát mẻ hơn so với mức độ trung bình.
Trong năm 2017, nhiệt độ trung bình ở Australia cao hơn 0,95 độ C.
So với 30 năm trước. Các bang ở miền Đông là bang New South Wales và Queensland là những.
Khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do tình trạng nắng nóng kỷ lục trong năm vừa qua.
Giới phụ trách giám sát khí hậu nhận định, mặc dù không có hiện tượng Enino.
Năm 2017 được ghi nhận là nền nhiệt rất cao, nhiệt độ ban ngày và ban đêm đều cao hơn so.
Với mức trung bình, trong khi mức nhiệt cao nhất cũng ở mức cao thứ hai trong lịch sử.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.